Tại trạm cửa khẩu phụ Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La và tỉnh Hủa Phăn, Lào đã tổ chức lễ khai trương cặp cửa khẩu phụ Nậm Lạnh Việt Nam và Mường Pợ, huyện Mường Son, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Có mặt tại buổi lễ khai trương cửa khẩu phụ Nậm Lạnh tỉnh Sơn La và Mường Pợ tỉnh Hủa Phăn có lãnh đạo và nhân dân hai tỉnh.
Buổi lễ được diễn ra trong không khí đoàn kết, thắm tình hữu nghị đặc biệt có từ lâu đời giữa hai nước nói chung và hai tỉnh nói riêng.
Đồng chí Hoàng Văn Chất, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La cho biết, Sơn La và Hủa Phăn có chung đường biên giới 242 km, 113 cột mốc giới quốc gia, có hai cặp cửa khẩu chính và hai cặp cửa khẩu phụ và một số điểm lối mở biên giới.
Tuy nhiên, do địa hình đường núi là chủ yếu, giao thông đi lại khó khăn, vì vậy việc nâng cấp cửa khẩu có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy thông thương, giao lưu.
Việc khai trương cửa khẩu phụ Nậm Lạnh và Mường Pợ là một phần kết quả thực hiện hiệp định về quy chế quản lý biên giới và cửa khẩu biên giới trên đất liền giữa chính phủ hai nước Việt Nam và Lào ký ngày 16 tháng 3 năm 2016.
Và biên bản cuộc họp giao ban công tác biên giới lần thứ 17 giữa đoàn đại biểu biên giới tỉnh Sơn La và đoàn đại biểu biên giới tỉnh Hủa Phăn ký ngày 13 tháng 11 năm 2018 và nguyện vọng chính đáng của nhân dân hai tỉnh.